Theo công điện mới nhất của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tất cả các cửa xả đáy của Thủy điện Hòa Bình đã được đóng kể từ 9 giờ đến 15 giờ ngày hôm nay, 16 tháng 9.
Hồi 6 giờ ngày 16 tháng 9, mực nước Hồ Hòa Bình ở cao trình 114,86 m, lưu lượng đến hồ 2.940 m khối trên một giây.
Tổng lưu lượng xả là 5.750 m ba trên một giây, gồm lưu lượng qua hai cửa xả đáy và lưu lượng chạy máy phát điện.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay lưu lượng về hồ đã giảm.
Thực hiện quy định vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Lệnh giám đốc công ty Thủy điện Hòa Bình đóng tất cả các cửa xả đáy, một cửa vào hồi 9 giờ và một cửa vào hồi 15 giờ ngày 16 tháng 9 năm 2000.
Yêu cầu tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng hạ lưu đập.
Kịp thời báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các cơ quan có liên quan để có quyết định điều hành trong thời gian tới phù hợp với tình hình thực tế.